Sau vài tháng theo đuổi chiến lược miễn dịch cộng đồng, Thụy Điển đã ghi nhận tỷ lệ ca tử vong do COVID-19 trên đầu người ở mức cao nhất trên toàn thế giới, vượt qua cả những tâm dịch lớn khác là Anh, Bỉ và Mỹ.
Trong cuộc chiến với COVID-19, Thụy Điển đến nay vẫn duy trì việc chủ yếu chống dịch dựa trên ý thức tự giác của người dân nhằm vượt qua khủng hoảng để nền kinh tế vẫn hoạt động bình thường.
Dù vậy, Thụy Điển thừa nhận miễn dịch cộng đồng đã không tạo nên kết quả như kỳ vọng và nước này đã bỏ lỡ cột mốc dự tính đạt được miễn dịch cộng đồng là tháng 5 vừa qua.
Tỷ lệ tử vong là 5,29 người trên 1 triệu dân, cao hơn mức 4,48 ở Anh, vùng dịch thứ hai thế giới về tỷ lệ tử vong.
Tính đến hết tháng 4, chỉ có khoảng 7,3% cư dân ở thủ đô Stockholm, khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch, phát triển kháng thể chống COVID-19.
Con số này thấp hơn nhiều so với dự đoán và cũng không.
Đủ để chứng minh tính hiệu quả khác biệt so với các nước châu Âu đang áp dụng lệnh phong tỏa.